Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị có liên quan.
Được tổ chức tại Hà Nội từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 8 theo hình thức trực tuyến.
Chiều nay, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có buổi đối thoại dưới hình thức.
Troika mở rộng với Vương quốc Anh.
Tại buổi đối thoại, hai bên ghi nhận rằng để chống lại đại dịch cần có sự đoàn kết.
Và hợp tác giữa các bên, cùng hợp tác nhằm duy trì và làm sâu sắc hơn.
Mối quan hệ kinh tế giữa ASEAN và Vương quốc Anh.
Giảm nhẹ sự ảnh hưởng về kinh tế của COVID-19 đối với các nền kinh tế của hai bên.
Trên cơ sở kế hoạch hành động Hà Nội về củng cố hợp tác kinh tế ASEAN.
Và thúc đẩy chuỗi cung ứng nhằm đối phó với đại dịch COVID-19.
Hai bên nhất trí sẽ củng cố các chuỗi cung ứng trong và sau đại dịch COVID-19.
Định hướng hợp tác trong thời gian tới nhằm hỗ trợ các chuỗi cung ứng này.